Là địa phương chịu ảnh hưởng từ mưa lũ, hàng ngàn hộ dân tỉnh Quảng Bình sống trong cảnh ngập lụt và chia cắt.
Ngành điện lực Quảng Bình đang dốc sức bố trí nhân lực, vật tư, phương tiện để nước rút đến đâu, kiểm tra, khôi phục cấp điện đến đó cho người dân.
Và đến thời điểm hiện tại, công tác khắc phục đã gần như được hoàn tất.
Trong vài ngày tới đây thì điện lực sẽ đóng điện 100% cho người dân để bà con yên tâm ổn định cuộc sống.
Công ty Điện lực Quảng Bình đã huy động hàng trăm công nhân từ các đơn vị, từ các địa bàn trọng điểm để kiểm tra và sửa chữa.
Đến sáng ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh Quảng Bình còn 20 trạm biến áp với gần 2.500 khách hàng chưa được đóng điện.
Trong đó gần 1.000 khách hàng tại vùng dồn lũ Tân Hóa, huyện Minh Hóa và một số xã vẫn đang bị ngập sâu và chia cắt.
Nên các công nhân chưa thể đến kiểm tra và sửa chữa được.
Với sự đồng bộ và khẩn trương trong công tác khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Ngành điện lực tỉnh Quảng Bình đang nỗ lực để đóng điện 100% cho người dân trong vài ngày tới.
Giúp người dân ổn định cuộc sống và phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất.